Khống chế người cướp cây mai vàng trị giá hàng trăm triệu đồng.
Sau đối tượng vừa bị công an thành phố Dĩ An, tỉnh Bình Dương tạm giữ để điều tra.
Sau khi dùng hung khí và phương tiện cướp được tài sản, cả nhóm chở cây mai vàng.
Về hướng thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Và gửi tại khu đất trống trên đường Võ Chí Công, phường Phú Hữu, tp Thủ Đức.
Sau 2 ngày nhanh chóng vào cuộc truy xét, đội cảnh sát hình sự công an thành phố Dĩ An.
Đã bắt giữ được các đối tượng có liên quan.
Tăng vật thu giữ là một cây mai vàng cao 3 mét, có đường kính 1,2 mét, trị giá khoảng 150 triệu đồng.
Một xe ô tô du lịch, một xe tải cầu, một cây kiếm nhật và một cây đao.
Riêng đối tượng Trần Thanh Bình, 31 tuổi, quê Hậu Giang đã bỏ trốn.
Hiện vụ việc đang tiếp tục được điều tra làm rõ.